Phối hợp với cán bộ y bác sĩ của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Hội Thầy thuốc trẻ tỉnh Lào Cai.
Khám và cấp phát thuốc miễn phí cho 500 người dân tại các xã Y Tý, Ngải Thầu, A Lù.
Hỗ trợ 100 triệu đồng xây phòng truy cập Internet cộng đồng cho nhân dân các dân tộc khu vực Y Tý.
Đoàn cũng đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ các đồn biên phòng Bát Xát, Trịnh Tường, A Mú Sung, Y Tý.
Và chính quyền địa phương một số xã dọc tuyến biên giới của huyện Bát Xát.
Tổ chức đêm giao lưu tặng quà cho cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng và nhân dân xã Y Tý.
Tổng giá trị các suất quà trao tặng cho cán bộ chiến sĩ và đồng bào nơi biên giới trị giá hơn 600 triệu đồng.
Trước đó, đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà cho các gia đình chính sách tại xã Bản.
Tại xã Bản Qua, huyện Bát Xát, tặng quà cho mẹ Việt Nam anh hùng.
Sáng nay 31 tháng 1, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Ninh tổ chức chương trình tình nguyện tại xã Đại Dực, huyện Tiên Uyên.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái, giúp đỡ người dân miền núi gặp khó khăn.
Đoàn thanh niên công an tỉnh Quảng Ninh đã thăm hỏi tặng 20 suất quà Tết trị giá 6 triệu đồng.
Cho các hộ nghèo trên địa bàn xã Đại Dực, huyện Tiên Uyên.
Ngoài ra, đoàn cũng đã tặng 100 bộ áo phao cho các em học sinh trường tiểu học Đại Dực, trị giá quà tặng trên 10 triệu đồng.
Hoạt động tình nguyện của lực lượng đoàn viên thanh niên công an tỉnh nhằm chia sẻ người dân khu vực gặp nhiều khó khăn.
Giúp bà con đón Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2016 an lành, đầm ấm. Tiếp tục với những tin tức khác.
Vi phạm về hàng giả, hàng nhái và hàng kém chất lượng đã bị Chi cục Quản lý thị trường thành phố Đà Nẵng phát hiện.
Và xử lý từ đầu tháng 1 năm 2016 đến nay.
Trước thực trạng một số lượng hàng hóa rất lớn đang được luân chuyển liên tục vào thời điểm giáp Tết này.
Các cơ quan chức năng thành phố Đà Nẵng đã tiến hành ra quân đồng loạt, tập trung kiểm tra xử lý các vi phạm.
Qua đó kiềm chế và bình ổn thị trường tiêu dùng trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Hiện đang là thời điểm thị trường cung cầu hàng hóa dịch vụ và nhu yếu.
Tăng cao cả về số lượng và giá cả.
Tại Đà Nẵng, lượng hàng hóa được các cửa hàng, chợ và siêu thị nhập về tăng gấp 2 đến 3 lần so với ngày thường.
Cùng với đó đã xuất hiện tình trạng tự ý niêm yết và tăng giá thành sản phẩm.
Tại một số cửa hàng bán lẻ và một số chợ lớn.
Trước thực trạng trên, Sở Công Thương thành phố Đà Nẵng đang ráo riết triển khai kiểm tra giám sát.
Và xử lý vi phạm về kinh doanh và gian lận thương mại trên địa bàn thành phố. Chúng tôi tập trung vào một số các trọng điểm.
Chúng tôi sẽ tập trung vào hàng tiêu dùng, kiểm tra kiểm soát đối với một số loại hàng thực phẩm.
Và đặc biệt là một số các lĩnh vực mà ngành hàng mà có tính nhạy cảm.
Bao gồm là rượu bia, rồi thuốc lá, rồi một số các nhóm ngành hàng mà có khả năng xảy ra các gian lận.
Các hành vi vi phạm bao gồm như là cái cung ứng về xăng dầu, rồi cung ứng một số các mặt hàng dịch vụ tiêu dùng khác.
Chỉ tính riêng từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 đến nay, đoàn kiểm tra liên ngành do Chi cục Quản lý thị trường chủ trì.
Đã tiến hành kiểm tra 1.500 cơ sở sản xuất kinh doanh trên địa bàn thành phố, xử lý 1.381 trường hợp vi phạm.
Với tổng số tiền phạt lên tới gần 3,5 tỷ đồng.
Trong đó nổi cộm là hành vi làm tem giả, nhãn mác sản phẩm với 1.228 vụ, xử phạt 3,2 tỷ đồng.
Lượng thông tin phản ảnh về hàng giả, hàng.
Chất lượng lưu thông trên thị trường của các doanh nghiệp sản xuất, các doanh nghiệp kinh doanh.
Và thậm chí là các phản ảnh thông tin của người tiêu dùng khi gặp phải hàng giả.
Thì hiện nay cái thông tin đó của chúng tôi cũng rất hạn chế cập nhật.
Tức là cái phản ảnh phản hồi rất ít, cho nên đây là một cũng trong cái khó khăn lớn nhất.
Mà chúng tôi sắp tới cũng phải tìm biện pháp để khắc phục này.
Để có lượng thông tin nhiều hơn, để có cái biện pháp xử lý kịp thời hơn.
Nhằm bảo đảm bình ổn thị trường trước và sau Tết Nguyên đán.
Đợt ra quân kiểm tra xử lý hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Và các hành vi gian lận thương mại sẽ diễn ra liên tục trong thời điểm này.
Tuy nhiên, bên cạnh công tác kiểm tra xử lý của các cơ quan chức năng.
Khi phát hiện hàng giả, hàng nhái hoặc có nghi vấn về hành vi gian lận thương mại.
Người dân cần nhanh chóng liên hệ về đường dây nóng của Chi cục Quản lý thị trường thành phố Đà Nẵng.

11 362 4154 để có biện pháp xử lý kịp thời, bảo đảm quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng.
Sáng nay 31 tháng 1, Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Việt Trì và tỉnh đoàn tổ chức lễ phát động.
Năm an toàn giao thông 2016, giao quân đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp Tết Nguyên đán Bính Thân và lễ hội xuân năm 2024.
Chủ đề năm an toàn giao thông 2016 là xây dựng văn hóa giao thông.
Gắn với nâng cao trách nhiệm, siết chặt kỷ cương của người thực thi công vụ.
Với mục tiêu tính mạng con người là trên hết.
Theo đó, các cấp các ngành, tổ chức đoàn thể sẽ tăng cường công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo đối với công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tập trung tuyên truyền phổ biến các quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Trọng tâm là quản lý hoạt động vận tải hành khách và hàng hóa.
Ở đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, tăng cường hoạt động tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, nhất là các vi phạm có nguy cơ cao.
Gây tai nạn giao thông như xe chở khách vượt quá số người quy định.
Phóng nhanh vượt ẩu, xe chở quá tải trọng, vi phạm về nồng độ cồn.
Tại buổi lễ, Ban An toàn giao thông tỉnh đã tặng mũ bảo hiểm.
Cho các đội thanh niên xung kích và học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Ngay sau lễ ra quân, các lực lượng tham gia đã tổ chức diễu hành.
Qua các tuyến phố trên địa bàn thành phố Việt Trì.
Người có uy tín trong những năm qua, huyện Bình Liêu của tỉnh Quảng Ninh.
Luôn chú trọng vào công tác vận động, phát huy vai trò của người có uy tín.
Trong đồng bào dân tộc thiểu số và đã thu được kết quả tích cực.
Có phần quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Ông Lèo Cẩm Soi, dân tộc Tày, đã có 10 năm đảm nhận vai trò người có uy tín.
Trong vùng đồng bào dân tộc thuộc xã Đồng Tâm, huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh.
Với những đóng góp tích cực của mình trong việc tuyên truyền, vận động bà con.
Thực hiện tốt các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Ông đã được chọn là gương mặt tiêu biểu đi dự hội nghị tổng kết già làng, trưởng bản.
Người có uy tín của huyện Bình Liêu.

ông lèo cẩm xoay dân tộc tây đã được chọn là gương mặt tiêu biểu đi dự hội nghị tổng kết gian làng trường bản
ông lèo cẩm xoay dân tộc tây đã được chọn là gương mặt tiêu biểu đi dự hội nghị tổng kết gian làng trường bản
Trình độ thấp, tình trạng vượt biên trái phép, buôn bán, vận chuyển hàng cấm, đốt pháo trong dịp Tết vẫn còn diễn ra.
Trước thực tế này, ông Phàn Sao Dùng, trưởng thôn Nà Nhái, cùng công an viên trong xã đã đến từng nhà trong thôn bản vận động bà con ký cam kết không vượt biên trái phép, không đốt pháo trong dịp Tết. Tuyên truyền cho bà con biết là không buôn bán pháo, không trái phép, không cờ bạc ma túy.
trình độ thấp tình trạng vượt biên trái phép vận chuyển hàng cấm đốt pháo trong dịp tết vẫn còn diễn ra
Người có uy tín đã cung cấp cho lực lượng công an hàng trăm nguồn tin có giá trị, vận động nhân dân giao nộp các loại vũ khí, vận động người dân vượt biên trái phép quay về quê hương làm ăn.
Từ đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên tuyến biên giới.
Tết này không đốt pháo nữa, ký cam kết rồi, bảo con cháu không được đốt pháo nữa. Pháp luật không cho, không được làm.
Thực hiện nghiêm túc thêm cái chỉ thị 06 của Thủ tướng Chính phủ về phát huy vai trò người.
Có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số, nên tranh thủ được người uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Cho nên phát động cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn huyện cơ bản là đạt được những cái hiệu quả rất cao.
Huyện Bình Liêu hiện có gần 160 người có uy tín, già làng, trưởng bản.
Họ là những cánh tay đầy sức mạnh, đóng góp của họ đã giúp chính quyền và lực lượng công an vững vàng trong nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ vững chắc chủ quyền Tổ quốc.
Tích gần 50 hectare. Tại các cơ sở, nhà trường cũng đã xây dựng kiên cố hơn 300 phòng học lý thuyết, 200 phòng thực hành thí nghiệm với đầy đủ máy móc thiết bị phục vụ cho quy mô đào tạo khoảng 40.000 học viên, học sinh, sinh viên.
Tuy nhiên, khi thông tư 32 ra đời với quy định quy mô đào tạo hệ đại học chính quy không quá 15.000 sinh viên, như vậy trường sẽ phải giảm hơn một nửa quy mô đào tạo, tức là hơn một nửa đội ngũ giảng viên và cơ sở vật chất của nhà trường sẽ có nguy cơ lãng phí. Nhận được cái thông tư 32 của Bộ thì chúng tôi cũng thấy hết sức bất ngờ. Vì nếu như chuyển ngay quy mô về 15.000 thì chắc chắn là đội ngũ chúng tôi và cơ sở vật chất sẽ thừa trên một nửa. Thì cũng không biết sẽ tới đây sẽ xử lý.
Tương tự như Đại học Công nghiệp Hà Nội, Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội cũng đang băn khoăn lo lắng.
Bởi trước đó không lâu, trường đã đầu tư cơ sở vật chất để đáp ứng thông tư 57 của Bộ Giáo dục và Đào tạo về tiêu chí số giảng viên trên sinh viên, diện tích sàn trên sinh viên.
Nay thông tư 32 ra đời, trường đã buộc phải giảm đi một nửa cơ sở vật chất cũng như số giảng viên. Điều này sẽ gây thiệt hại không nhỏ về kinh tế cho nhà trường.
Thế thì bây giờ chúng tôi giảm xuống còn có 15.000. Thế thì như vậy chúng tôi phải giảm đi một nửa số giáo viên này. Vậy thì 500 giáo viên của chúng tôi đi đâu, làm cái gì?
Vấn đề thứ hai, chúng tôi đang có lưu lượng là 30.000 sinh viên, nghĩa là chúng tôi có 30.000 chỗ học đầy đủ.
Thế thì bây giờ chúng tôi giảm đi chỉ còn 15, vậy thì một nửa số cơ sở vật chất dùng để làm gì đây?
Theo một số chuyên gia, việc siết chặt quy mô tuyển sinh theo tinh thần của thông tư 32 là cần thiết để nâng cao chất lượng đầu ra, giảm tỷ lệ thất nghiệp của sinh viên khi ra trường.
Tuy nhiên, thông tư 32 cũng cần phải xem lại bởi theo luật giáo dục đại học đã quy định quyền tự chủ cho các trường đại học, thì nay thông tư 32 lại hạn chế quy mô tuyển sinh của các trường.
Chỉnh cái quy mô tuyển sinh hàng năm, và công việc đó phải là công việc của các trường, và xã hội phải biết cái quy mô đó, cái tình có việc làm của sinh viên để họ quyết định họ có nộp đơn vào học cái ngành đó hay không, ở trường đó hay không.
Rõ ràng, việc ra thông tư 32 của Bộ Giáo dục và Đào tạo đang khiến cho nhiều trường đại học lớn gặp phải những xáo trộn không nhỏ trong kế hoạch hoạt động cũng như định hướng phát triển lâu dài của các trường.
Và để làm rõ hơn nội dung của thông tư 32 cũng như là băn khoăn của các cái trường đại học thì ngay bây giờ đây chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi ngắn với đại diện của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vâng, xin chào Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Áng ạ. Mới đây Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành cái thông tư 32 về xác định chỉ tiêu tuyển sinh đối với các cái trường đại học. Ông có thể là cho biết cái mục đích chính của cái thông tư này là gì ạ?
Mục tiêu chính của cái thông tư 32 ấy, làm thế nào đấy để các trường là đừng chạy theo cái việc tăng số lượng nữa mà hãy chú trọng tập trung các cái nguồn lực của mình để mà nâng cao chất lượng đào tạo.
Bởi vì trong cái thời gian vừa qua là chúng ta có cái xu thế là nhiều trường là chạy theo số lượng. Cái hệ thống cơ sở vật chất thì có thể người ta đáp ứng, có thể 1-2 năm người ta làm được, nhưng mà đội ngũ giảng viên thì trong 1-2 năm không thể giải quyết được.
Cái năng lực quản trị của các trường.
cái năng lực quản trị của các trường cũng không thể trong một hai năm mà xử lý được
Thưa Phó Giáo sư là trong cái thông tư 32 thì có quy định rằng là đối với các cái khối ngành ví dụ như là sức khỏe thì không, cái chỉ tiêu đào tạo là không quá 8.000 sinh viên, và đối với các cái ngành nghệ thuật là không quá 5.000 sinh viên, đối với các cái ngành khác thì không quá 15.000 sinh viên. Vậy thì Bộ dựa vào cái cơ sở khoa học nào để đưa ra các cái con số này ạ?
Trước hết là căn cứ vào cái tình hình thực tiễn.
Trong những năm vừa qua.
Là có cái nguy cơ là chạy theo số lượng.
Thế còn cái căn cứ pháp lý.
Là bộ lấy.
Trong cái quyết định 37 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phê duyệt mạng lưới.
Các trường đại học và cao đẳng.
Thì khi mà.
Bộ Giáo dục Đào tạo tham mưu để.
Thủ tướng Chính phủ phê duyệt cái quy hoạch đấy.
Thì cũng đã xin ý kiến của các bộ ngành.
Và các chuyên gia cũng đã trao đổi.
Rất kỹ về các cái giới hạn này rồi.
Ngoài ra là trước khi ban hành.
Cái thông tư này thì Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đã xin ý kiến của Ủy ban Văn hóa.
Giáo dục thanh thiếu niên nhi đồng của Quốc hội.
Và cũng nhận được cái sự đồng thuận.
Cao của Ủy ban về những cái quy định này rồi.
Vâng, thưa Phó Giáo sư là.
Luật giáo dục đại học.
Thì cũng đã quy định về.
Cái quyền tự chủ của các cái trường đại học.
Tuy nhiên thì thông tư 32 này.
Nó sẽ tạo ra cái sự mâu thuẫn.
Đối với cái luật giáo dục đại học.
Ý kiến của ông cũng như là của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về cái vấn đề này như thế nào ạ?
Chúng tôi phải nói ngay rằng là tự chủ.
Hoàn toàn không có nghĩa là muốn làm gì thì làm.
Mà tự chủ là được.
Tự xác định.
Các cái hoạt động của mình trong một cái khung khổ.
Pháp lý quy định chứ không phải là.
Muốn làm như thế nào cũng được.
Thế thì cái thông tư 32 là một trong những cái văn bản.
Mà quy định cái khung khổ pháp lý.
Để các trường tự chủ trong cái phạm vi đó.
Thưa Phó Giáo sư, được biết hiện nay.
Thì đã có khoảng 18 trường đại học.
Là có cái số lượng.
Sinh viên chính quy vượt ngưỡng.
Theo như cái thông tư 32. Tuy nhiên là.
Nhiều trường thì lo ngại rằng là.
Thông tư 32 này thì nó có thể làm.
Xáo trộn đối với các cái trường đại học.
Khi mà các cái trường đã chuẩn bị đầy đủ.
Cơ sở vật chất cũng như là đội ngũ.
Giáo viên cơ hữu. Vậy thì.
Bộ Giáo dục và Đào tạo có những cái lộ trình.
Như thế nào cho các cái trường này ạ?
Cái quy định về khống chế.
Cái quy mô tối đa về.
Sinh viên đại học chính quy đối với các trường ấy.
Thì đương nhiên nói.
Nó không có ảnh hưởng thì cũng.
Không chính xác với cái xử lý.
Của bộ vừa rồi.
Theo cái công văn số 6.

Về lâu dài thì các trường này.
Phải xây dựng cái lộ trình để giảm dần.
Thế còn trước mắt.
Ở năm 2016 thì.
Chỉ tiêu tuyển sinh năm.
hai nghìn mười sáu của họ là không được vượt
Cái mức mà đã thông báo năm 2015.
Chắc chắn rằng là nó sẽ không có ảnh hưởng lớn.
Ví dụ như là từ nay đến năm.
2020 mà họ có những.
Cái giảng viên mà về hưu hoặc di chuyển.
Đi chẳng hạn thì người ta không tiền.
Mới nữa như thế thì cũng không tạo.
Thành cái sức ép trong cái mối quan hệ.
Giữa số lượng sinh viên và đội ngũ giảng viên.
Hiện có. Nếu mà.
Không có cái giới hạn này thì.
Đang có cái nguy cơ là các trường là.
Cứ tuyển sinh thêm là cứ xây dựng thêm.
Cơ sở vật chất, cứ tuyển thêm đội ngũ.
Giảng viên mà người ta.
Bất chấp cả cái năng lực quản trị của họ.
Mà năng lực quản trị.
Nó cũng là một trong những yếu tố mà ảnh hưởng.
Đến cái cách tổ chức dạy.
Học, kiểm tra.
Đánh giá học sinh.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Đã dành thời gian để tham gia.
Cuộc trò chuyện với ban thời sự.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Lễ cúng ông Công ông Táo.
Vào ngày 23 tháng Chạp âm lịch.
Là một trong những nét đẹp truyền thống của người Việt Nam.
Tuy nhiên, có một thực trạng.
Vẫn tồn tại lâu nay đó là cùng với cá chép.
Thì một lượng lớn túi ni lông rác thải.
Cũng được thả xuống các sông hồ.
Với mong muốn nâng cao nhận thức của người dân.
Và giữ gìn sông hồ của thủ đô xanh sạch.
Năm nay, nhóm tình nguyện cá chép.
Lại tiếp tục ra quân với khẩu hiệu.
Đừng thả túi ni lông.
Năm nay, anh Vương Hồng Hải tham gia chiến dịch.
Đường Táo Quân với nhiệm vụ là một.
Tình nguyện viên thả cá.
Năm thứ hai tham gia, Hải rất vui vì.
Nhiều người dân đã thay đổi ý thức và ủng hộ.
Hoạt động của chiến dịch.
Em thấy nhiều người có ý thức hơn.
Và họ đã quen với lại cả.
Nhóm bọn em hơn thì họ sẽ.
Bình thường là bọn em sẽ đến xin.
Còn năm nay thì.
Rất nhiều người người ta sẽ tạt vào.
Và gửi bọn em và thả họ yên tâm.
Với cả bọn em làm hơn.
Đây là năm thứ ba nhóm tình nguyện cá chép.
Thực hiện chiến dịch đường Táo Quân.
Với mong muốn nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc bảo vệ môi trường.
Bên cạnh các hoạt động tuyên truyền.
Từ ngày 22 tháng Chạp.
Các tình nguyện viên đã tập trung tại cầu Long Biên.
Nhiệt tình giúp đỡ người dân thả cá.
Thu gom túi ni lông.
Phân loại các loại rác không tự tiêu hủy.
Chúng tôi mong là người dân.
Có cái ý thức cao hơn trong việc mà.
Để tránh làm ô nhiễm sông hồ.
Đồng thời thì xa hơn đấy chính là.
Không chỉ là ngày 23 tháng Chạp.
Mà tất cả các ngày khác trong năm.
Thì mong là người dân có thể.
Hạn chế sử dụng túi ni lông.
Và cũng như vứt rác bừa bãi.
Mặc dù thời tiết Hà Nội hôm nay không mấy thuận lợi.
Trời lạnh và mưa.
Nhưng tất cả các tình nguyện viên đều rất nỗ lực.
Và sự hợp tác động viên của người dân.
Chính là niềm vui lớn để nhóm tình nguyện cá chép.
Tiếp tục hoạt động của mình.
Cái này là cái việc rất là có ích.
So với xã hội.
Làm vệ sinh môi trường sạch sẽ.
Để cho nêu cao cái ý thức.
Người dân là bảo vệ môi trường.
Các cháu là lên thường xuyên.
Làm cái việc này.
Trong các cái ngày.
Dịp lễ Tết.
Để ủng hộ cho cái.
Dịp Tết này nó.
Trong sạch và yên bình.
Thả cá chép là phong tục truyền thống.
Là một nét đẹp của văn hóa dân tộc.
Nhưng phong tục chỉ thật sự đẹp khi đi cùng.
Với những hành vi đẹp.
Vì thế, mỗi người cần tự ý thức trách nhiệm của mình.
Để hành động ý nghĩa của các tình nguyện viên.
Nhóm cá chép được nhân rộng.